Diễn biến phức tạp, chưa có vaccine phòng chống bệnh hữu hiệu, nỗi lo dịch tả lợn châu Phi bùng phát trở lại.
Vẫn đang đe dọa bà con chăn nuôi trên cả nước. Nguy cơ hiện hữu là thế, nhưng tại nhiều nơi.
Hiện tượng vứt xác gia súc chết bệnh ra môi trường vẫn diễn ra, khiến cho rủi ro tái dịch tăng cao.
Ghi nhận từ phản ánh của người dân xã Thạch Lạc, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh, một bộ phận người chăn nuôi khi có lợn chết do bệnh dịch.
Đã mang xác vứt xuống kênh mương dẫn nước chứ không báo với ngành chức năng để tiến hành tiêu hủy.
Xác lợn bị vứt ra môi trường sau một thời gian phân hủy, bốc mùi.
Gây ảnh hưởng tới cuộc sống và quá trình canh tác của các hộ quanh khu vực. Là bây giờ nếu vứt rác này là ngoài xác lợn rồi nhưng cái nước là nước chảy nó là rất nguy hiểm đó. Bởi vì nguồn dịch bệnh là nó sẽ rất là nhanh. Tuyên truyền cho mọi người dân ý thức cái này để là trách nhiệm cộng đồng trong cái bảo vệ môi trường nói chung và đặc.
Kể từ khi dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại tỉnh Hưng Yên vào tháng 2 vừa qua.
Đến nay dịch đã lan rộng trên toàn bộ 63 tỉnh thành của nước ta.
Khiến số lợn bị tiêu hủy lên tới 5 triệu con và vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Khi dịch chưa được ngăn chặn hoàn toàn, việc không bảo đảm an toàn trong khâu tiêu hủy.
Sẽ có nguy cơ làm dịch diễn biến xấu trở lại.
Nhiều tỉnh thành phố, các cái phương tiện thông tin đại chúng cũng phát hiện được nhiều xác lợn.
Vứt ra môi trường ở sông ngòi, kênh rạch.
Khi vứt xác ra môi trường thì nó tạo ra cái nguy cơ lây lan dịch bệnh rất mạnh.
Cho mầm bệnh sẽ phát tán rộng và tạo điều kiện cho các cái đàn lợn dễ bị xâm nhiễm.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe, môi trường sống, giảm thiểu thiệt hại trong chăn nuôi.
Bên cạnh các biện pháp từ chính quyền, người dân nên chủ động tuân thủ.
Thực hiện các biện pháp.
Tiêu hủy bảo đảm quy trình để phòng tránh rủi ro từ dịch tả lợn châu Phi và nhiều dịch bệnh khác.